Tại Hà Nội, Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12, nhiệm kỳ 2017-2022 đã khai mạc trọng thể.
Đại biểu đại diện phụ nữ cả nước đã về dự đại hội.
Đến dự đại hội có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng và các nữ anh hùng lực lượng vũ trang.
Đại hội Phụ nữ toàn quốc lần thứ 12 là sự kiện trọng đại trong đời sống chính trị của đất nước và phụ nữ cả nước.
Diễn ra vào thời điểm cả nước đang tiếp tục thực hiện công cuộc đổi mới, đưa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng vào cuộc sống.
Các cấp hội phụ nữ thi đua chào mừng kỷ niệm Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3 và khởi nghĩa Hai Bà Trưng.
Đại hội Phụ nữ lần thứ 12 có nhiệm vụ kiểm điểm hoạt động của các cấp hội phụ nữ trong nhiệm kỳ 11.
Xác định phương hướng nhiệm vụ trong nhiệm kỳ mới với tinh thần đoàn kết, đổi mới, bình đẳng, hội nhập.
Nhằm khơi dậy tiềm năng to lớn của phụ nữ Việt Nam và tiến hành bầu cử ban chấp hành nhiệm kỳ mới.
Chiếm 50% dân số cả nước, 48% lực lượng lao động xã hội, phụ nữ đã khẳng định vai trò trong mọi mặt đời sống kinh tế xã hội.
Gương mẫu thực hiện các chủ trương của Đảng, Nhà nước, tích cực tham gia vào các phong trào thi đua yêu nước.
Đạt nhiều thành tích xuất sắc, được xã hội tôn vinh và ghi nhận.
Phụ nữ còn làm tốt vai trò người mẹ, người vợ, là điểm tựa tinh thần vững chắc cho gia đình cùng chăm lo xây dựng hạnh phúc.
Nhiệm kỳ 11, phong trào phụ nữ tiếp tục có bước phát triển, đóng góp quan trọng vào công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các cấp hội giữ vai trò nòng cốt trong công tác phụ nữ và bình đẳng giới, thực hiện ngày càng tốt hơn chức năng đại diện.
Bảo vệ quyền lợi và lợi ích chính đáng của phụ nữ, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Các phong trào của phụ nữ gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức tác phong của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thực hiện toàn diện, hiệu quả, mang lại lợi ích to lớn cho phụ nữ, gia đình, cộng đồng.
Nhiệm kỳ qua cũng ghi nhận sự đổi mới trong phương thức hoạt động của hội, đã đoàn kết, thu hút rộng rãi các tầng lớp phụ nữ vào các hoạt động.
Đội ngũ cán bộ hội được bồi dưỡng đào tạo, tỷ lệ nữ tham gia các cấp ủy chính quyền, bộ máy lãnh đạo cấp cao được tăng cường.
Phụ nữ tham gia trong các lĩnh vực khoa học công nghệ, tỷ lệ nữ là các nhà khoa học là 6.
Trên mọi hoạt động của đời sống xã hội, hàng triệu triệu phụ nữ đã thầm lặng cống hiến, tô thắm truyền thống.
Và hình ảnh cao quý của phụ nữ Việt Nam.
Phát biểu tại đại hội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khẳng định những cống hiến to lớn của phụ nữ Việt Nam.
Chúc mừng và biểu dương những thành tích của các cấp hội trong nhiệm kỳ vừa qua, ghi nhận sự ủng hộ và tạo điều kiện của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ.
Phụ nữ cả nước phải cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân phát huy những thành tựu có ý nghĩa lịch sử của công cuộc đổi mới.
Triển khai thực hiện thành công nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, đưa đất nước vượt qua khó khăn, phát triển nhanh, bền vững.
Trước hết, hội phải vận động phụ nữ đưa tư tưởng, quan điểm, chủ trương của Đảng vào cuộc sống.
Hội phải nâng cao chất lượng các phong trào thi đua, nâng cao vai trò của phụ nữ và tổ chức hội trong xây dựng gia đình.
Bên cạnh trách nhiệm người công dân, phụ nữ còn có trách nhiệm lớn lao trong gia đình.
Với thiên chức là người mẹ sinh thành và nuôi dạy.
Thế hệ trẻ trở thành những chủ nhân của đất nước.
Phụ nữ phải là người thắp lửa cho mỗi nhà, không chỉ chăm lo gia đình.
Mà còn cần biết thắp lên niềm tin, ước mơ và hy vọng cho mỗi thành viên trong gia đình.
Tiếp tục thực hiện các giải pháp xây dựng phụ nữ Việt Nam phát triển toàn diện.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ hội trong giai đoạn mới.
Đổi mới phương thức hoạt động của hội theo tinh thần nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Đã ban hành nghị quyết về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đây là một nghị quyết rất quan trọng, đề cập đến một vấn đề vừa cơ bản vừa cấp bách.
Được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân đặc biệt quan tâm và hoan nghênh.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cần tổ chức thật nghiêm.
Túc việc triển khai thực hiện nghị quyết của Trung ương.
Kế hoạch thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị tới toàn thể cán bộ hội viên của hội.
Đổi mới nội dung và phương thức hoạt động, đi sâu giáo dục, bồi dưỡng, động viên hội viên.
Phát huy quyền làm chủ, tích cực thực hiện có hiệu quả công tác giám sát.
Phản biện xã hội, tham gia xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Tham gia các hoạt động chính trị xã hội với đầy đủ trách nhiệm của người làm chủ.
Tổng Bí thư đề nghị các cấp ủy.
Đảng, chính quyền cần quán triệt mục tiêu, quan điểm về công tác phụ nữ trong tình hình mới.
Lãnh đạo xây dựng các chương trình cụ thể, tiếp tục tăng cường giáo dục.
Nâng cao nhận thức về giới và ý thức trách nhiệm thực hiện quyền bình đẳng giới.
Xây dựng trong toàn xã hội thái độ tôn vinh, tôn trọng.
Bảo vệ phụ nữ, phong cách ứng xử văn hóa, văn minh với phụ nữ.
Đại hội Phụ nữ Việt Nam lần thứ 12 sẽ là động lực mới cho sự phát triển của phong trào phụ nữ nước nhà.
Sẽ là một dấu ấn của đổi mới phát triển, tô thắm truyền thống của phụ nữ Việt Nam như lời khen tặng của Bác Hồ.
Non sông gấm vóc Việt Nam do phụ nữ ta, trẻ cũng như già, ra sức dệt thêu mà thêm tốt đẹp rạng rỡ.